Nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, tối qua tại khu di tích Kim Liên, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An đã diễn ra lễ khai mạc Liên hoan tiếng hát làng sen năm 2019.
Liên hoan thu hút hơn 250 nam nữ diễn viên không chuyên của 9 đội nghệ thuật quần chúng từ các huyện trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Lồng ghép chương trình nghệ thuật còn có phần thi người đẹp lễ hội làng sen.
Với sự dàn dựng công phu, các chương trình ca múa nhạc thể hiện lòng thành kính biết ơn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam và danh nhân văn hóa thế giới.
Liên hoan tiếng hát làng sen năm 2019 diễn ra tại khu di tích Kim Liên là thời điểm nhiều đoàn du khách trong và ngoài nước đến tham quan và tưởng niệm.
Ban tổ chức hy vọng rằng chương trình năm nay để lại nhiều cảm xúc cho du khách, qua đó tiếp tục quảng bá, giới thiệu, tôn vinh giá trị di sản văn hóa phi vật thể của xứ Nghệ đến đông đảo du khách thập phương.